Ngày 29 tháng 11, đoàn kiểm tra của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Lê Minh Khái.
Tổng Thanh tra Chính phủ làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Long.
Về công tác phòng chống tham nhũng năm 2018 và 9 tháng đầu năm 2019.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng thanh tra Chính phủ Lê Minh Khái đánh giá cao vai trò lãnh đạo.
Chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Góp phần tạo được lòng tin đối với nhân dân trong thời gian qua.
Tuy nhiên, Tổng thanh tra Chính phủ Lê Minh Khái cũng đề nghị địa phương cần tăng cường phổ biến.
Tuyên truyền pháp luật cho cán bộ đảng viên, quan tâm xây dựng kế hoạch thanh kiểm tra.
Giám sát chính xác, không trồng chéo, hết sức quan tâm công tác phòng ngừa.
Lấy minh bạch và công khai làm khắc tinh trong phòng chống tham nhũng.
Bên cạnh đó tăng cường theo dõi, đôn đốc, kiểm tra việc thực hiện các kết luận.
Kiến nghị, xử lý sau thanh tra, nhất là công tác thu hồi tài sản sau các vụ việc tham nhũng.
Qua đó ổn định tình hình trật tự xã hội, góp phần phát triển bền vững kinh tế xã hội của địa phương trong thời gian tới.